Người dùng phải chịu các chi phí có liên quan tới thẻ ngân hàng nội địa tại Việt Nam đang thuộc loại cao nhất trên thế giới.
Đây là thông tin mà đại diện Bộ Công Thương cho biết trong hội thảo về thanh toán điện tử mới diễn ra gần đây.
Hầu hết thì các giao dịch qua thẻ ATM đều mất phí, thậm chí khó có khách hàng nào có thể liệt kê được hết chiếc thẻ của mình đang sử dụng phải chịu bao nhiêu loại phí.
Phí giao dịch nội mạng, phí giao dịch ngoại mạng, rồi đến phí dịch vụ tin nhắn chủ động, phí in sao kê, phí truy vấn tài khoản nếu khách hàng sử dụng.
Có lẽ khách hàng khó có thể nhớ được hiện tại chiếc ATM mình đang sử dụng đang phải chịu bao nhiêu loại phí.
Cùng với đó, các ngân hàng còn có nhiều cách để khách hàng buộc phải chịu phí nhiều lần.
Sử dụng mà rút tiền ngoại mạng đấy thì mỗi lần rút mình chỉ rút được 2 triệu thôi.
Và khi mà mình muốn rút với số tiền nhiều hơn.
Thì mình sẽ phải.
Thứ nhất là mất thời gian hơn và thứ hai là cái phí mà để trả sẽ nhiều hơn.
Nếu mà mình muốn rút khoảng độ tầm 6 đến 10 triệu ấy thì mình phải rút từ 3 đến 5 lần thì mới được.
Mà mỗi lần rút như thế thì nó rất là lâu mà cũng phức tạp và phí thì nó cũng sẽ là nó cũng nhiều.
Những người đã từng học tập làm việc ở nước ngoài đều cho biết.
So với các nước phát triển, mức phí ATM của Việt Nam hiện nay đang ở mức cao nhất.
Với những nơi tôi đến học làm việc.
thì đúng là tôi cũng chưa nhìn thấy
Các ngân hàng thu phí nội bạ.
Tuy nhiên cái việc đấy là ở các nước.
Có thể mỗi nước có một cái điều kiện khác nhau.
Cho nên cái việc thu phí nội mạng nó cũng có những cái cơ sở nhất định.
Khi mà các ngân hàng Việt Nam triển khai việc đó.
Các ngân hàng nước ngoài họ giảm phí ATM rất nhiều.
Và chỉ có một vài loại phí thôi.
Tôi thấy rằng phí ATM của Việt Nam quá nhiều.
Một thẻ thanh toán nội địa gọi tắt là thẻ ATM.
Theo thống kê sẽ phải chịu các loại phí như.
Phí phát hành thẻ từ 50 tới 90 ngàn đồng.
phí phát hành lại thẻ từ năm mươi tới chín mươi ngàn đồng

Phí cấp lại số pin từ 10 tới 33 ngàn đồng.
Và còn rất nhiều loại phí khác.
Đại diện ngân hàng thì cho rằng.
Chi phí thu được sử dụng vào việc đầu tư máy móc thiết bị.
Ngoài ra còn chi trả cho các đối tác công nghệ.
Thanh toán không dùng tiền mặt nói chung.
Trong đó có thẻ thì nó phụ thuộc vào công nghệ rất là nhiều.
Mà nếu mà đã là công nghệ thì nó phụ thuộc vào.
Cái hệ thống công nghệ của bản thân ngân hàng.
Phụ thuộc vào cái hệ thống đường truyền.
Hệ thống và viễn thông.
Thành thử ra nếu mà nói rằng là cái đảm bảo dịch vụ.
Thì chúng tôi phải có một cái sự kết hợp.
Với tất cả các nhà cung cấp.
Và đảm bảo là họ có thể cung cấp cho mình.
Những cái chất lượng tốt nhất.
Kinh doanh phải có lợi là điều tất yếu.
Thế nhưng lợi nhuận phải đi kèm với chất lượng dịch vụ.
Đó là yêu cầu mà những khách hàng.
Sử dụng thẻ thanh toán đang mong đợi.
Cũng liên quan đến thẻ ATM.
Thông tin cho biết từ ngày hôm qua.
ngày hai mươi tám tháng mười một
Chủ tài khoản sẽ được ngân hàng bồi hoàn.
Số tiền bị trừ oan.
Trong thời gian 5 ngày.
Tính từ thời điểm kết quả tra soát.
Của ngân hàng xác định lỗi không do khách hàng.
Đây là quy định mới bổ sung.
Trong thông tư 30 của Ngân hàng Nhà nước.
Mới được ban hành.
Theo đó thì nếu như khách hàng thấy tài khoản.
Bị trừ tiền bất ngờ.
Thì trong vòng 60 ngày.
Khách hàng có quyền khiếu nại.
Và yêu cầu phía ngân hàng tra soát.
Ngân hàng sẽ có tối đa 45 ngày.
Để thông báo kết quả đến với khách hàng.
Trong vòng 5 ngày sau đó.
Thì ngân hàng phải hoàn lại tiền.
Nếu xác định lỗi không phải do khách hàng.
Hơn 10,7 triệu sim.
Có dấu hiệu kích hoạt trước.
Vừa được các mạng di động lớn.
Đồng loạt khóa.
Đây là kết quả sau tròn một tháng.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Buộc 5 nhà mạng ký cam kết.
Thu hồi sim kích hoạt sẵn trên kênh phân phối.
Mà đây cũng chính là nguồn sim giác tiềm năng.
Vì không được quản lý chặt chẽ.
Tròn một tháng sau khi bệnh sim giác.
Được bắt đúng mạch và triển khai quyết liệt.
Tình trạng tin nhắn rác.
Dần thuyên giảm.